Thưa quý vị, hôm nay Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức buổi tổng duyệt chương trình kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tới dự và chỉ đạo buổi tổng duyệt có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Để chuẩn bị tốt cho buổi tổng duyệt và lễ kỷ niệm sắp tới, hơn 5.000 cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đại diện cho gần 33 cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động toàn quốc đã nỗ lực cố gắng luyện tập không quản ngày đêm.
Khắc phục khó khăn vất vả hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tại buổi tổng duyệt, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã huy động hơn 100 xe đặc chủng, ra mắt hàng loạt trang bị khí tài hiện đại.
Phục vụ nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu và phô diễn nhiều động tác võ thuật đẹp mắt, chiến đấu hiệu quả.
Đây là lần đầu tiên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tập hợp các phương tiện đặc chủng hiện đại và nhiều nhất từ trước đến nay.